Sáng ngày 23 tháng 12, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đơn vị vừa đột kích quán karaoke Luxury tại khối phố Phước Mỹ 2, thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên.
Kiểm tra hành chính đã phát hiện 58 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Khoảng 23 h 15 phút ngày 22 tháng 12, lực lượng công an đã kiểm tra quán karaoke Luxury.
Và phát hiện có 58 thanh niên, trong đó có 15 nam và 43 nữ, tất cả đều dương tính với chất ma túy.
Lực lượng đã thu giữ được 7 bộ dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng ma túy, 5 túi ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy, một con dao bấm và 34 chiếc xe máy.
Trước đó, Công an tỉnh Quảng Nam cũng đã đột kích vào quán karaoke này và phát hiện có 34 nam nữ dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được lập biên bản và bàn giao cho công an huyện Duy Xuyên để điều tra.
Và xử lý.